Ngày 21 tháng 8, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tọa đàm về mô hình sắp xếp.
Đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Tham dự tọa đàm có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, để hoàn thành sắp xếp chuyển đổi các công ty nông lâm nghiệp.
vào năm 2020 theo nghị quyết của Bộ Chính trị và Chính phủ.
thì cần nghiên cứu thêm cả hình thức phá sản đối với các công ty chờ giải thể như đề nghị của một số địa phương.